Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Trạm Tấu sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Trạm Tấu kiến nghị đến Đảng và Nhà nước một số ý kiến như tiếp tục đầu tư kéo điện lưới quốc gia đến các thôn bản chưa có điện lưới quốc gia của hai xã Pá Lau và Túc Đán.
Quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở vật chất cho các nhà trường còn khó khăn, đầu tư nâng cấp làm đường giao thông nông thôn đến các thôn bản đặc biệt khó khăn, xây dựng nhà văn hóa.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Quốc Vượng bày tỏ Đảng luôn quan tâm chính sách ưu tiên cho đồng bào dân tộc thiểu số, vùng đặc biệt khó khăn để phát triển kinh tế, vươn lên xóa đói giảm nghèo.